Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa có văn bản yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các tỉnh, địa phương.
Phải tăng cường công tác chống buôn lậu trong thời gian tới.
Không để xảy ra sai phạm kéo dài trên địa bàn, đơn cử như vụ vi phạm của công ty Nhật Cường Mobile vừa qua.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, yêu cầu đề nghị xem xét trách nhiệm.
Của cơ quan quản lý thị trường nếu để xảy ra vi phạm về hàng lậu, hàng giả.
Bộ trưởng yêu cầu Tổng cục Hải quan, Tổng cục Thuế, Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát biển, Bộ Công an.
Tổng cục Quản lý thị trường và Ban chỉ đạo 389 các địa phương không để xảy ra các vi phạm kéo dài.
Thành các đường dây tụ điểm, nơi tập kết hàng lậu, hàng giả, gian lận nhãn mác xuất xứ Việt Nam trong nội địa.
Thực hiện phối hợp với Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Cần xem xét trách nhiệm của cơ quan quản lý thị trường và các đơn vị liên quan nếu có.
Trong trường hợp để xảy ra vi phạm.